Tại đảo Hòn Chuối thuộc tỉnh Cà Mau có một ngôi làng nhỏ được mệnh danh là làng chạy gió.
Được gọi bằng một cái tên rất thú vị như vậy là bởi mỗi hộ gia đình ở nơi đây đều có hai ngôi nhà.
Một ở sườn Đông, một ở sườn Tây.
Mỗi năm hai lần khi gió chướng nổi lên, họ lại chuyển nhà qua lại.
Và mỗi lần như vậy, bà con đều nhận được sự giúp đỡ rất nhiệt tình của các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Hòn Chuối.
Đảo Hòn Chuối nằm cách cửa biển sông Đốc, huyện Trần Văn Thời 17 hải lý về phía tây.
Trên đảo hiện có khoảng 50 hộ gia đình với hơn 200 nhân khẩu, sinh sống chủ yếu bằng nghề giăng câu đi biển và buôn bán nhỏ.
Đã hơn 30 năm gắn bó với đảo, nhưng cuộc sống của người dân và cán bộ chiến sĩ trên đảo vẫn còn những khó khăn nhất định.
Năm nào cũng vậy, ở đảo Hòn Chuối người dân không có chỗ ở ổn định vì một năm phải chuyển nhà hai lần để tránh gió.
Từ gành trướng sang gành nam, mỗi lần chuyển gành rất tốn kém.
Bà con trên đảo thì còn nghèo khổ nên làm cái gì dân cũng nhờ bộ đội.
Trên đảo mọi chuyện lớn nhỏ đều kêu hải quân, hải đăng và đồn biên phòng hỗ trợ giúp đỡ.
Ngoài cái nhiệm vụ bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới biển đảo.
Được phân công phụ trách thì chúng tôi cũng coi bà con nhân dân trên đảo như là những người thân trong gia đình.
Chúng tôi thường xuyên tạo điều kiện hỗ trợ giúp đỡ bà con trong lúc khó khăn.
Ví dụ như là hỗ trợ về nước ngọt khi mà thời tiết nóng hạn.
Hỗ trợ bà con chuyển nhà, chuyển gành khi mà bà con chuyển mùa.
Hầu hết nhà dân trên đảo đều làm nhà theo kiểu giã chiến trên các mỏm đá, vách đá.
Có nhà làm đi làm lại.
Nhiều lần dẫn đến vay mượn nợ nần.
Nhiều nhà không có khả năng làm nhà, đành lấy bạt che lên vách đá ở qua ngày.
Thậm chí qua cả một mùa mưa gió.
Sự chung tay góp sức của các chiến sĩ đồn biên phòng đã phần nào giúp bà con vơi đi khó khăn, nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Cái công việc chuyển gành này thì ví dụ đi thì đồng thời hòn đi qua về bãi hết thì công việc thì nó cũng nặng nề, nó cũng cực khổ lắm.
Nhưng mà buộc thì mình.
Phải đi, không đi thì bãi nó nghịch rồi.
Mình ở lại mình thì nó vất vả vụ nước nôi ăn uống nữa.
Hòn Chuối còn là ngôi nhà chung của người dân đi biển, là bến xuất phát những chuyến ra khơi đánh bắt hải sản.
Và cũng là nơi cưu mang, che chở những con tàu vào tránh trú mỗi khi biển động sóng cồn.
Nhưng tình quân dân vẫn mặn nồng, gắn bó để vượt qua bao khó khăn vất vả, giữ đảo quê hương.